Trong và ngoài nước đến nghiên cứu, khảo sát để đầu tư khai thác nguồn năng lượng thiên nhiên này. Chính vì vậy, sau thời gian triển khai cùng với những kinh nghiệm và tiềm năng của mình, việc nghiên cứu để Quảng Trị trở thành một trong những trung tâm năng lượng sạch cũng đã được các cấp chính quyền trung ương và địa phương quan tâm nghiên cứu và đề ra phương.
Hướng thực hiện. Với sự tiến bộ của khoa học kỹ thuật, sự quyết tâm của các cấp chính quyền địa phương và sự tham gia của các doanh nghiệp, tỉnh Quảng Trị đã biến nắng và gió ấy thành sản phẩm hàng hóa, thành những cánh đồng điện gió, những cánh đồng điện mặt trời, tạo nên nguồn điện năng tái tạo, góp phần mang lại hiệu quả kinh tế xã hội lớn lao cho địa phương.
Quảng Trị là một cái tỉnh có tiềm năng lợi thế rất nhiều để phát triển năng lượng tái tạo, bao gồm có điện gió, điện năng lượng mặt trời.
quảng trị là một tỉnh có tiềm năng lợi thế rất nhiều để phát triển năng lượng tái tạo bao gồm có điện năng lượng mặt trời
Đây là nhà máy điện gió Hướng Linh 2 tại xã Hướng Linh, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, được đưa vào vận hành từ tháng 5 năm 2017 với tổng mức đầu tư hơn 1.400 tỷ đồng, gồm 15 tua bin cho sản lượng điện trung bình là 122,34 triệu kWh một năm.
Sau khi đi vào vận hành, nhà máy đã góp phần cung cấp thêm nguồn điện cho hệ thống điện quốc gia.
Tốc độ gió tại khu vực dự án là được đánh giá rất là tốt.
Sản lượng điện hàng năm đối với dự án Hướng Linh 2 là dự kiến đạt khoảng trên 100 triệu kWh, thì mang lại một cái nguồn điện không nhỏ cho hệ thống điện quốc gia.
Còn tại nhà máy điện mặt trời LIG, dự án điện mặt trời đầu tiên được triển khai xây dựng từ tháng 12 năm 2018 tại Quảng Trị.
Dự án có tổng mức đầu tư 1.125 tỷ đồng, được xây dựng trên diện tích gần 60 ha thuộc địa phận hai xã Do Thành, Do Hải, huyện Gio Linh.
Sau 6 tháng thi công, nhà máy đã đưa vào hoạt động và hòa lưới điện quốc gia với công suất 49,5 MW.
Nhà máy này cho sản lượng điện khoảng 70 triệu kWh một năm, ước tính gần bằng mức tiêu thụ điện hàng năm của trên 37.000 hộ gia đình ở Việt Nam và nộp ngân sách nhà nước mỗi năm khoảng 40 tỷ đồng.
Ở đây thì hàng năm thì sẽ có rất nhiều lợi thế. Thứ nhất là về nắng, hai là về gió.
Ba là cái điều kiện về vùng cát trắng thì nó rất là thuận lợi cho cái việc làm một cái điện sạch là cái năng lượng điện mặt trời như này.
Chúng tôi là rất mong muốn là để mở rộng, hiện nay là các cái dự án đầu tư điện mặt trời ở trong này chúng tôi đang có hai cái dự án và một cái phần mở rộng của cái nhà máy này nữa.
Trở thành nguồn tài nguyên phát triển công nghiệp điện mặt trời tại địa phương.
Có thể thấy, với lợi thế tự nhiên của mình, việc tập trung phát triển năng lượng từ gió không chỉ mang lại nguồn năng lượng sạch mà còn góp phần thay đổi diện mạo nông thôn tại các vùng sâu, vùng xa của tỉnh Quảng Trị.
Bà con được ở Hương Liên được hưởng lợi là từ cái dự án đưa lại là cơ sở hạ tầng là ngày càng được phát triển thêm.
Kể cả các cái về đường sá rồi là một số cái công trình mà công ty đã đầu tư thì cũng tạo điều kiện thuận lợi cho bà con trong vấn đề đi lại.
Cũng như là tạo điều kiện trong cái vấn đề.
Phát triển sản xuất để nâng cao đời sống cho bà con.
Miền núi, vùng sâu như Hướng Linh là một cái vùng là điều kiện thời tiết rất là khó khăn cho phát triển nông nghiệp.
Thì dự án điện gió sẽ góp phần là thúc đẩy phát triển kinh tế, tạo điều kiện công ăn việc làm cho địa phương.
Thì chúng tôi cũng trong kế hoạch thì một năm thì dự kiến nộp ngân sách độ khoảng trên 20 tỷ cho địa phương.
Với những tiềm năng và hiệu quả rõ rệt như vậy trong phát triển năng lượng tái tạo.
Tại chuyến thăm và làm việc tại tỉnh Quảng Trị vừa qua, Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh đánh giá.
Quảng Trị đang có những điều kiện rất tốt để phát huy trở thành trung tâm năng lượng sạch và tái tạo tại khu vực.
Với những nguồn năng như điện gió, điện mặt trời, năng lượng khí, nhiệt điện khí.
Dự kiến trong thời gian tới, công suất phát của các dự án đã đầu tư và phê duyệt tại đây đã lên đến gần 10.
Trước đó, theo quyết định của Bộ Công Thương, quy hoạch phát triển điện gió của tỉnh Quảng Trị.
Giai đoạn đến năm 2020, tầm nhìn đến năm 2030, tỉnh Quảng Trị sẽ có 3 vùng điện gió.
Với diện tích 6.707 ha tại các huyện Hướng Hóa, Gio Linh và huyện đảo Cồn Cỏ.
Với công suất lắp đặt tích lũy đạt 110 MW và sản lượng gió tương ứng là 287 triệu kWh một năm.
Năm 2019 là năm hoạt động đầu tư năng lượng tái tạo diễn ra sôi động tại Quảng Trị.
Với nhiều dự án quy mô lớn được triển khai, nhất là lĩnh vực phát triển năng lượng.
Tỉnh Quảng Trị xác định thu hút đầu tư vào lĩnh vực năng lượng tái tạo là ưu tiên hàng đầu.
Nhằm đưa địa phương trở thành trung tâm năng lượng của khu vực Bắc miền Trung.
Với tổng công suất đến năm hai nghìn.
Dự kiến đạt trên 2.900 MW và đến năm 2030 là hơn 6.000 MW.
Để dự kiến đến năm 2021 thì cái hệ thống đấu nối chỉ mới giải tỏa được khoảng 1.200 đến 1.300 MW.
Do vậy chúng tôi kiến nghị Bộ Công Thương và Chính phủ sớm cho triển khai đường dây Đông Hà Lao Bảo.
Đường dây 220 kV và 500 kV Đông Hà Lao Bảo.
Để giải tỏa và phát huy được những cái tiềm năng lợi thế về điện năng lượng tái tạo trên cái địa bàn của tỉnh Quảng Trị.
Và lãnh đạo tỉnh Quảng Trị cũng rất là quan tâm lấy những cái tiềm năng lợi thế để phát triển năng lượng.
Và coi cái việc phát triển năng lượng là trong một cái trụ cột lớn về lĩnh vực phát triển kinh tế xã hội của tỉnh nhà.
Kết luận chuyến thăm, Bộ trưởng Bộ Công Thương đã chỉ đạo các đơn vị liên quan.
Đẩy nhanh các dự.
Án nhằm giải tỏa công suất, tiếp tục phê duyệt các dự án điện ưu tiên.
Tuy nhiên, cũng sẽ nằm trong tầm kiểm soát công suất.
Chỉ đạo các đơn vị giải quyết các vấn đề về kho xăng dầu Hải Hà, cảng xăng dầu Việt Lào.
Ủng hộ quan điểm xây dựng Quảng Trị thành trung tâm năng lượng sạch của khu vực miền Trung.
Với ưu điểm nổi bật của năng lượng tái tạo là có thể sử dụng lâu dài, bền vững, thân thiện với môi trường.
Cùng với đó là hiệu quả kinh tế xã hội mang lại rất khả quan.
Vì thế, việc phát triển năng lượng tái tạo đang được nhiều địa phương có điều kiện tự nhiên tương đồng như tỉnh Quảng Trị áp dụng.
Nỗ lực chú trọng phát triển năng lượng điện tái tạo ở tỉnh Quảng Trị là điểm sáng đáng ghi nhận.
Tuy nhiên, việc phát triển năng lượng điện tái tạo cũng cần phải đi đúng lộ trình của chính phủ và ngành điện đề ra.
Để không phá vỡ quy hoạch chung cũng như phát sinh các điểm nghẽn trong quá trình truyền tải, hòa lưới điện quốc gia.
Có như thế, nguồn tài nguyên tái tạo này mới không lãng phí và phát huy hiệu quả lâu dài, bền vững trong tương lai.